Khi lực lượng công an xã đến giải quyết vụ việc, bị cáo Nguyễn Mâu Lưu đã dùng gậy sắt đánh đồng chí Nguyễn Công Đạt là công an viên, khiến đồng chí bị thương nặng và hy sinh.
Ngoài Nguyễn Mậu Lưu bị tuyên án tù chung thân, 6 đối tượng khác cũng bị xử phạt về tội gây rối trật tự công cộng.